Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng thanh tra cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường.
Để bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn giao thông, tránh sự cố đáng tiếc xảy ra.
Treo băng rôn, khẩu hiệu để phản đối điều chuyển luồng tuyến của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo các doanh nghiệp vận tải, lý do mà họ tập trung phản đối việc điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình.
Về nước ngầm gây nhiều hệ lụy như phát sinh nhiều xe dù, bến cóc, khiến nhiều doanh nghiệp tuyến cố định không có khách.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Cùng với Giám đốc Sở Giao thông Vận tải kịp thời có mặt tại hiện trường, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để các doanh nghiệp đưa xe về nội thành, đồng thời lắng nghe, giải thích các doanh nghiệp hiểu về chủ trương điều chuyển luồng tuyến vận tải.
Tại sao ách tắc nhất ở Pháp Vân mà ông lại cho toàn bộ ra Pháp Vân để ách tắc thêm, để mục đích để làm đường kiếm tiền?
Mà là tất cả hàng trăm, 500, 700 con xe dù của các tỉnh đóng giả là xe hợp đồng vào bến Mỹ Đình công khai đỗ khách trả khách.
Không một thanh tra giao thông, một lực lượng nào để làm.
Thì toàn bộ 200 nhà xe của Thái Bình Nam Định 2 tháng nay chấp hành tốt đã tuyên bố vỡ nợ và phá sản.
Các doanh nghiệp không trả được lãi ngân hàng và đã phá sản.
Trong quá trình thực hiện và triển khai thì các anh, nếu các anh theo kiến nghị của các anh là anh về bến xe nước ngầm.
Là vắng khách là các doanh nghiệp là sẽ nghỉ đúng không? Thì xe dù, cái xe dù thì.
Đối với xe dù thì thành phố Hà Nội cũng đang rất là quyết liệt.
Hai nữa là về cái kiến nghị của các doanh nghiệp.
Thì bản thân thành phố Hà Nội, bản thân các anh cũng đã gửi đến các cơ quan cấp trên.
Và Hà Nội cũng đã lắng nghe và cũng đã nhận được đơn của các anh.
Trước việc gần 100 xe khách của các doanh nghiệp tập trung phản đối điều chuyển luồng tuyến.
Sở Giao thông Vận tải cho biết, khẳng định việc làm này của các doanh nghiệp vận tải có biểu hiện không lành mạnh.
Dù sở đã tuyên truyền, lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp vận tải.
Ngay trong ngày 28 tháng 2, Sở cùng với Tổng cục Đường bộ Việt Nam, bến xe.
Tiếp tục lắng nghe đại diện ý kiến của các doanh nghiệp vận tải để các doanh nghiệp trở lại hoạt động ổn định.
Trước hết thì tôi hoàn toàn không đồng ý với cái cách làm của các doanh nghiệp này.
Và cho rằng đây là cái biểu hiện không lành mạnh.
Nếu mà thực hiện theo đúng quy định của pháp luật thì doanh nghiệp nên chờ cái buổi tiếp của Bộ Giao thông.
Cũng như Ủy ban thành phố Hà Nội để trao đổi theo đúng các quy định pháp luật.
Theo các chuyên gia vận tải, việc điều chuyển luồng tuyến vận tải của thành phố Hà Nội là cần thiết.
Trong bối cảnh ùn tắc ngày càng nghiêm trọng hiện nay.
Tuy nhiên, để bảo đảm công bằng cho các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh.
Thành phố Hà Nội nên mạnh tay dẹp các xe khách trá hình, xe dù.
Hiện vẫn ngang nhiên hoạt động xung quanh bến xe, các tuyến đường của thành phố.